Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Yên Bái về tình hình dịch nCoV, tính đến ngày 11 tháng 2.
Tất cả các trường hợp nghi nhiễm virus corona đều đã có kết quả xét nghiệm âm tính với nCoV.
Theo đó, từ đầu dịch đến nay, Yên Bái có tổng số 17 trường hợp nghi nhiễm nCoV.
Các trường hợp này đều được điều trị, cách ly và theo dõi tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Bệnh viện Đa khoa khu vực Nghĩa Lộ và một số trung tâm y tế tại tỉnh.
Các mẫu bệnh phẩm được gửi đi Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương xét nghiệm kiểm tra.
Hiện tất cả các trường hợp qua xét nghiệm đều có kết quả của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Âm tính với nCoV, tức là không bị nhiễm virus corona.
Trong ngày 11 tháng 2, hai trường hợp cuối cùng được xuất viện.
Hiện tại Yên Bái còn hơn 100 trường hợp được cách ly, theo dõi tại nhà và cộng đồng.
Do từ vùng dịch về chưa qua 14 ngày.
Các trường hợp này hiện tình hình sức khỏe đều bình thường.
Chưa phát hiện trường hợp nào có dấu hiệu nghi ngờ nhiễm nCoV.